Theo thống kê, tính đến 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn thế giới là 468.644 người.
Trong khi số ca tử vong đã lên tới con số là 21.191 người.
Đại dịch COVID-19 đến nay đã lây lan ra 198 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Italia, Tây Ban Nha, Đức và Pháp là bốn nước châu Âu chịu tác động mạnh mẽ nhất của đại dịch này.
Tốc độ lây nhiễm tại Italia đang bước vào giai đoạn chậm dần với số ca nhiễm mới giảm trong 4 ngày liên tiếp.
Trong khi đó, với số ca tử vong tăng thêm 738 ca chỉ trong một ngày, Tây Ban Nha hiện đã vượt Trung Quốc về số ca tử vong, đứng thứ hai thế giới sau Italia.